Tỉnh Phú Yên vừa cho ra mắt tổ chức chuỗi liên kết khai thác, thu mua, chế biến và tiêu thụ cá ngừ.
Giữa một doanh nghiệp với 25 chủ tàu khai thác của ngư dân.
Trong đó có nhiều tàu cá vừa đóng mới từ nguồn vốn vay theo Nghị định 67 của Chính phủ.
Chuỗi liên kết khai thác, thu mua, chế biến và tiêu thụ cá ngừ giữa công ty trách nhiệm hữu hạn Nguyễn Hưng.
Và 25 chủ tàu là chuỗi liên kết thực hiện theo đề án thí điểm tổ chức khai thác thu mua chế biến.
Tiêu thụ cá ngừ theo chuỗi của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Nguyễn Hưng là đơn vị chế biến cá ngừ vằn xuất khẩu sang thị trường Thái Lan.
Và một số nước khác. Năm 2015, công ty xuất khẩu hơn 2.000 tấn thành phẩm và khoảng 500 tấn cá ngừ vằn nguyên con.
Thực hiện liên kết này, công ty bao tiêu toàn bộ sản phẩm khai thác của các tàu cá trong chuỗi liên kết.
Với giá cả ổn định, phối hợp với các chủ tàu ứng dụng công nghệ khai thác và bảo quản sản phẩm tiên tiến.
Nhằm giảm tổn thất sau thu hoạch, nâng cao giá trị sản phẩm và giải quyết hài hòa lợi ích giữa doanh nghiệp với ngư dân.